Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Cục Điện ảnh Việt Nam đã tổ chức lễ bế mạc Liên hoan phim quốc tế tại Hà Nội lần thứ 5 và trao giải thưởng.
Đây là dịp để tôn vinh những bộ phim nghệ thuật, đồng thời quảng bá những hình ảnh đẹp về đất nước và con người Việt Nam đến với bạn bè thế giới.
Sau 5 ngày diễn ra sôi nổi với nhiều chương trình giới thiệu, trình chiếu phim và các hoạt động chuyên môn dành cho nhà làm phim và người yêu điện ảnh.
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 đã trao giải cho những tác phẩm xuất sắc nhất ở các thể loại phim truyện, phim ngắn, phim tài liệu và giải Netpac của mạng lưới khuyến khích điện ảnh châu Á.
Một điểm mới của Liên hoan phim năm nay đó là nhiều phim Việt Nam tham dự và đoạt giải các chương trình hạng mục giải.
Trong đó nữ diễn viên xuất sắc nhất được trao cho Phương Anh Đào trong phim Nhắm mắt tới mùa hè.
Đạo diễn trẻ phim ngắn xuất sắc nhất được trao cho Nguyễn Lê Hoàng Việt, phim Bạn cùng phòng.
Giải thưởng của ban giám khảo dành cho phim ngắn Hai đứa trẻ của đạo diễn Tạ Quỳnh Tư.
Bên cạnh đó, phim Nữ sinh A của điện ảnh Hàn Quốc được trao giải NETPAC của mạng lưới điện ảnh châu Á và nhiều giải thưởng danh giá khác.